Hàng năm, cuộc thi viết thư quốc tế được Liên minh Bưu chính Thế giới UPU được tổ chức dành cho trẻ em.
Với mục đích là nhằm khích lệ trí tưởng tượng phong phú, tư duy sáng tạo và phát triển khả năng viết văn của các em thiếu nhi.
Vừa qua, tỉnh Hải Dương đã tuyên dương học sinh đoạt giải nhất quốc tế cuộc thi viết thư UPU lần thứ 45 năm 2016.
và tổ chức lễ phát động cuộc thi cho năm hai nghìn mười bảy
Tại lễ tuyên dương, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã tặng bằng khen và số tiền thưởng là 36,4 triệu đồng.
Cho em Nguyễn Thị Thu Trang lớp 9B trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, huyện Nam Sách năm học 2016.
Đoạt giải nhất quốc gia, đồng thời đạt giải nhất quốc tế hội thi viết thư UPU lần thứ 45.
Tặng bằng khen và tiền thưởng 18 triệu đồng cho cô giáo Trần Thị Quỳnh Diệp, giáo viên dạy văn trực tiếp của em Trang.
Sở Thông tin và Truyền thông Hải Dương cũng tặng giấy khen cho hai tập thể.
Là phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nam Sách và trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, huyện Nam Sách.
Nhân dịp này, tỉnh Hải Dương đã phát động cuộc thi viết thư UPU lần thứ 46 năm 2017 với chủ đề.
Hãy tưởng tượng bạn là cố vấn cho tổng thư ký mới của Liên Hợp Quốc.
Vấn đề toàn cầu nào bạn sẽ giúp ông ấy xử lý trước tiên và giải quyết vấn đề đó như thế nào?